Luật phòng chống tác hại rượu bia đã được Quốc hội chính thức thông qua, trong đó có nội dung cấm lái xe khi trong máu hoặc hơi thở có nồng độ cồn.
Tỷ lệ tán thành là 84,3%, cho thấy các đại biểu Quốc hội đã hoàn toàn cầu thị, tiếp thu ý chí, nguyện vọng của nhân dân.
Đã uống rượu bia thì không được điều khiển phương tiện giao thông.
Đây là điều mà hầu hết các lái xe đều ủng hộ khi Quốc hội đưa ra quy định cấm điều khiển phương tiện giao thông mà trong máu hoặc hơi thở có nồng độ cồn.
vào luật phòng chống tác hại rượu bia, bởi quy định này sẽ mở rộng đối tượng không được uống rượu bia khi tham gia giao thông và tạo chế tài nghiêm khắc để xử lý nghiêm minh người vi phạm.
Bản thân tôi là một người lái xe, tôi thấy rất là tốt và hữu hiệu.
Phải có những cái chế tài như thế để mà sẽ giúp được anh em nó sẽ ý thức hơn trong cái việc lái xe, trách nhiệm hơn trong cái việc khi uống rượu bia.
Rượu bia đã dẫn đến rất là.
Khi lái xe thì rất là nhiều nguy hiểm.
Nhiều người cứ nghĩ là mình vẫn tỉnh táo, nhưng mà thực ra là khi đến lái xe nó mới xảy ra các cái tình huống lúc đấy mình không làm chủ được.
Nên cái việc cấm đấy là rất là đúng đắn.
Trước tình hình ngày càng xảy ra nhiều vụ tai nạn giao thông có liên quan đến việc sử dụng rượu bia gây ra hiệu quả rất nghiêm trọng.
thì việc quy định cấm điều khiển phương tiện giao thông mà trong máu hoặc hơi thở có nồng độ cồn được bổ sung vào luật phòng chống tác hại rượu bia.
Là điều cần thiết hơn bao giờ hết.
Tôi rất là ủng hộ cái luật này của Quốc hội vừa thông qua vì sự đảm bảo an toàn cho cả người lái xe lẫn là cộng đồng.
Với cái quyết định của Quốc hội đưa ra thì mình thấy quyết định này có ý nghĩa rất là quan trọng và nó cần thiết.
Tại vì cái văn hóa của Việt Nam từ trước giờ ấy, mọi người rất là quan trọng việc uống rượu, tiếp khách cũng uống rượu và đi đâu gặp nhau cũng uống rượu ấy.
Ở đấy nó gây ra rất nhiều nguy hại cho xã hội.
Luật phòng chống tác hại rượu bia được thông qua có thể sẽ không có tác dụng ngay, cần một quá trình thẩm thấu.
Nhưng đây sẽ là lời cảnh báo, cách thức để tạo một môi trường giao thông lành mạnh, để khi ra đường, người Việt Nam cảm thấy an toàn.